Trên một số trang mạng xã hội Facebook lan truyền video clip về một cậu bé học lớp 3 ở Bắc Kạn được bố mẹ cho điều khiển xe ô tô trên đường đèo dốc. Clip dài khoảng 2 phút được người mẹ quay lại cảnh con trai cầm vô lăng điều khiển ô tô chạy trên đường tuyến tỉnh lộ 257 hướng Bắc Kạn Chợ Đồn.
Sau khi video clip được phát tán, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Bắc Kạn đã tiến hành xác minh và khẳng định sự việc trên là có thật.
Cháu nhỏ điều khiển ô tô trong video clip hiện đang học lớp 4, là con anh Phạm Văn Tuấn, trú tại tổ 5 phường Phùng Chí Kiên, thành phố Bắc Kạn.
Vợ chồng anh Tuấn đã thừa nhận việc cho con điều khiển ô tô như video clip nói trên.
Đây là hành vi hết sức nguy hiểm khi tham gia giao thông.
Do sự việc xảy ra vào cuối năm 2014 đã quá thời hiệu xử phạt.
Nên phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bắc Kạn chỉ tiến hành nhắc nhở.
Đối với anh Tuấn. Đây là một bài học dành cho các phụ huynh trong việc chăm sóc và nuôi dạy con.
Cũng như ý thức chấp hành luật giao thông đường bộ.